Cứ đến ngày Quốc khánh, ngày mùng 2 tháng 9 hàng năm, hàng nghìn lượt người từ mọi miền đất nước và khách quốc tế lại đổ về thủ đô Hà Nội và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngày Quốc khánh năm nay cũng không phải là ngoại lệ.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cho biết, chỉ trong ngày mùng 2 tháng 9 vừa qua đã đón tiếp gần 15.000 lượt khách, trong đó có trên 340 lượt khách nước ngoài vào lăng viếng Bác.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chủ động phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội làm tốt công tác chuẩn bị đón tiếp, phục vụ chu đáo, tận tình, văn minh lịch sự đồng bào trong nước và khách quốc tế đến viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các cơ quan chức năng đã không để xảy ra ủn tắc, bảo đảm trật tự an toàn trên các tuyến phố xung quanh Lăng Bác.
Đặc biệt, Ban quản lý lăng phối hợp với các đơn vị chuẩn bị hàng chục nghìn suất quà gồm bánh mì và nước uống đóng chai phục vụ khách đến viếng Bác.